Tại nhà Quốc hội, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu vừa có buổi tiếp gần 200 đại biểu là lãnh đạo cán bộ công đoàn dầu khí tiêu biểu xuất sắc.
Người lao động tiêu biểu trong phong trào lao động sáng tạo của ngành dầu khí Việt Nam.
Nhân kỷ niệm 55 năm ngày truyền thống ngành dầu khí Việt Nam, 27 tháng 11 năm 1961, 27 tháng 11 năm 2015.
Tính chung trong 10 tháng đầu năm 2016, Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam đã hoàn thành tốt các nhiệm vụ.
Chỉ tiêu kế hoạch đề ra vượt từ 3% đến 15% so với kế hoạch tháng 10, nộp ngân sách nhà nước vượt 7% so với kế hoạch.
Thay mặt Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Trung Lưu ghi nhận và đánh giá cao sự nỗ lực.
Cố gắng của toàn thể cán bộ, công nhân viên, người lao động Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam.
Biểu dương chúc mừng những thành tựu to lớn mà Tập đoàn Dầu khí và Công đoàn Việt Nam đã đạt được trong những năm qua.
Phó Chủ tịch Quốc hội cũng đề nghị tập thể lãnh đạo, cán bộ, người lao động Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam.
Phát huy tinh thần, truyền thống của ngành, tập trung thực hiện những nhiệm vụ trong chiến lược phát triển của ngành dầu khí.
Đến năm 2025, tầm nhìn đến năm 2035, đó là chú trọng, bảo đảm sản xuất, tận dụng thời cơ thực hiện tốt nhiệm vụ tìm kiếm.
Thăm dò khai thác dầu khí, thực hành triệt để tiết kiệm, phấn đấu tiết giảm tới 20 đến 30% chi phí.
Chú trọng bồi dưỡng đào tạo và sử dụng nhân tài phục vụ cho sự phát triển của ngành dầu khí trước mắt và lâu dài.